Tại thời điểm kiểm tra thì có 153 khách đang ăn uống tại cơ sở có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành mời về công an thành phố làm việc.
Qua test nhanh và làm việc, xác định có 102 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng đã tạm giữ một số ni lông nhỏ còn dính chất bột màu trắng.
Các viên nén nằm dưới sàn tại các chân bàn nghi vấn là ma túy tổng hợp.

Một đối tượng có hai quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản vừa bị công an thành phố Lào Cai.
Phối hợp với các lực lượng chức năng của tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Ngày 25 tháng 11 năm 2014, Công an thành phố Lào Cai ra quyết định truy nã số 1.
Với đối tượng Châu Văn Diêu, trú tại phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai về tội danh trộm cắp tài sản.
Ngày 20 tháng 10 năm 2014, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sapa, hiện nay là công an thị xã Sapa.
Ra quyết định truy nã số 02.
Cũng với đối tượng Diêu về tội danh trộm cắp tài sản.
Sau khi gây án ở Lào Cai, Diêu đã bỏ trốn sang Trung Quốc sinh sống và tiếp tục gây án bên Trung Quốc.
Với tội danh vận chuyển ma túy và bị Tòa án Nhân dân huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc xử phạt 7 năm tù giam.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.